Tin an ninh trật tự, mang theo 20 bánh heroin và 6.000 viên hồng phiến từ Nghệ An ra Hà Nội.
Lê Hoài Phương trú tại quận Hoàng Mai vừa bị công an thành phố Thanh Hóa bắt giữ khi đến ga Thanh Hóa chuẩn bị đi taxi ra Hà Nội.
Qua công tác điều tra nắm tình hình, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Thanh Hóa.
Phát hiện đường dây mua bán ma túy liên tỉnh từ Nghệ An qua Thanh Hóa rồi ra Hà Nội và các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Đường dây này do Nguyễn Văn Huy trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội cầm đầu.
Vào chiều ngày 19 tháng 2, một tổ công tác của Công an thành phố Thanh Hóa mật phục tại ga Thanh Hóa, bắt giữ Lê Hoài Phương, thu giữ 20 bánh heroin và 6.000 viên hồng phiến.
Đồng thời hai tổ công tác khác của Công an thành phố Thanh Hóa tại Nghệ An và Hà Nội đã đồng loạt bắt giữ Nguyễn Văn Huy và Lầu Bá Sành trú tại tỉnh Nghệ An.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa đã tiến hành khởi tố Nguyễn Văn Huy về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lê Hoài Phương và Lầu Bá Sành về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng.
Các đơn vị chức năng tỉnh Điện Biên đang củng cố chứng cứ, hoàn thiện hồ sơ, sớm đưa đối tượng điều khiển xe bị đâm bị thương một cán bộ đang làm nhiệm vụ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào hồi 18 h và hồi 19 h 8 phút ngày 22 tháng 2, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại khu vực khối Sơn Thủy, thị trấn Tuần Giáo.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Tuần Giáo đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra hành chính.
Tuy nhiên, không những không chấp hành hiệu lệnh, Lò Văn Điệp còn điều khiển xe mô tô chở theo sau một người bất ngờ tăng tốc, liều lĩnh lao thẳng vào Trung úy Quảng Văn Trung, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Tuần Giáo, thành viên tổ công tác, khiến cho.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Cao Đình Sơn, giám đốc, Đào Hữu Bính, phó giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ, Trường Đại học Tây Bắc và Hoàng Văn Lực là cán bộ thuộc trung tâm này về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Với thủ